Vâng thưa quý vị, trước tình trạng không đảm bảo các quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại một số cửa hàng bán bánh trung thu, công an phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã có thời điểm buộc phải yêu cầu các cửa hàng dừng bán.
Thiết nghĩ vì sức khỏe chung của cộng đồng, mỗi người dân nên tuân thủ nghiêm các quy định.
Nhất là thông điệp 5K, đặc biệt không tập trung đông người làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Công an phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một nhóm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại một căn nhà thuộc kb 3 phường Quang Vinh, lực lượng công an phát hiện có đông người tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Thấy lực lượng công an, nhiều người bỏ chạy, 6 người được đưa về trụ sở công an làm việc.
Sau khi test nhanh covid mười chín, ba trong số sáu người này cho kết quả dương tính.
Phường Quang Vinh hiện vẫn là một trong những vùng đỏ của thành phố Biên Hòa với hơn

Vậy người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch để sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Dùng xe đăng ký luồng xanh để lén lút chở người về quê từ vùng dịch.
Khi bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ thì tài xế liền đưa hối lộ 3 triệu đồng để xin được bỏ qua.
Nhưng đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhắc nhở, đồng thời bị xử lý về hành vi trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 19 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch liên ngành số.
5 tỉnh Kiên Giang, lực lượng chức năng phát hiện tài xế Lưu Văn Trọng chú tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe ô tô tải có đăng ký luồng xanh chở thuê chị Đặng Thị Hiền.
Nên chốt kiểm soát đã lập biên bản giao công an huyện Tân Hiệp xử lý.
Tài xế Trọng thừa nhận chở chị Hiền từ thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Về quê tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang tránh dịch Covid-19 với số tiền là 4 triệu đồng.
Trong quá trình làm việc, Trọng đưa hối lộ số tiền 3 triệu đồng để mong bỏ qua lỗi vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác nhắc nhở.
Xét thấy việc chở thuê người trái phép về từ vùng dịch có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp ra quyết định xử phạt hành chính tài xế Trọng 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế huyện đưa chị Hiền đi cách ly y tế tập trung 14 ngày theo quy định.
Tại thành phố Đà Nẵng, đến thời điểm ngày 19 tháng 9.
Đã có 34 trên 56 xã phường không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng sau 14 ngày.
Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là.
Hai quận xanh đầu tiên của thành phố.
Một phường thuộc hai quận này cũng đang dốc toàn lực để giữ vững vùng xanh.
Và chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí mở cửa trở lại các hoạt động trong giai đoạn mới.
Từng là tâm dịch Covid-19, hiện nay quận Sơn Trà đã phủ xanh trên địa bàn bảy phường.
Địa phương này cũng đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều biện pháp để bảo vệ vùng xanh.
Khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm.
Trong đó, việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng là điều kiện tiên quyết giữ vững vùng xanh lâu dài.
Và hướng đến chuẩn bị đầy đủ các điều kiện mở cửa một số hoạt động.
Thành phố coi như là phân bổ vaccine về thì chúng tôi tổ chức tiêm theo kế hoạch và tiêm ngay.
Và đến giờ phút trừ thì quận chúng tôi đã thiết lập được là 5 điểm tiêm vaccine.
Trong đó thì được sự đồng ý ở trên thì tổ chức tiêm được 3 điểm.
Và quy mô tiêm thì bình quân một ngày chúng tôi tổ chức tiêm được từ 7 đến 8 ngàn.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ.
Phủ vaccine đến toàn dân, vùng xanh trên địa bàn còn được bảo vệ chặt chẽ.
Bởi các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào phường và từng khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt người ra vào sẽ góp phần ngăn chặn nguồn lây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào.
Đối với những trường hợp mà người dân mà ra ngoài đường không thật sự cần thiết.
Thì mình có thể là trước mắt là mình nhắc nhở để người dân chấp hành tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình mà không chấp hành đúng thì mình đưa về đơn vị.
Để lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Còn tại quận Ngũ Hành Sơn, công tác phòng dịch cũng được siết chặt.
Bên trong vùng xanh, hàng quán được mở cửa phục vụ mang về.
Một số hoạt động thiết yếu khác cũng được nới lỏng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động đều được giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh.
Để người dân, chủ cơ sở kinh doanh thực hiện đúng quy định.
Bảo đảm công tác phòng chống covid.
19. Những trường hợp mà ví dụ như mua những cái thuốc chi mà không phải thuốc sốt thì mình được bán, nhưng mà phải đảm bảo khoảng cách.
2 mét, đeo khẩu trang theo quy định.
Những trường hợp mà nếu mà họ mà khai báo mà họ ở từ vùng khác tới họ mua.
Thì cái trường hợp đó là chị không cương quyết không bán cho họ và chị liên hệ với cơ quan chức năng.
Người dân lạ tới mua thuốc mình phải hỏi họ ở đâu.
Và nếu không đúng thì vùng xanh của mình thì mình không bán.
Để còn cần thiết thì người ta liên hệ với y tế gần địa phương.
Và nhắc nhở người ta có biện pháp gì.
Về cổm ho hoặc là cứ tự khai báo y tế tự địa phương.
Sự ý thức từ phía người dân sẽ góp phần bảo vệ thành quả chống dịch hơn 70 ngày ròng rã của thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả, Đà Nẵng xây dựng ba phương án nới lỏng trong giai đoạn tiếp theo.
Phương án 1 nới lỏng thêm một số hoạt động so với quyết định 2985 đang thực hiện.
Phương án 2 chỉ tạm dừng một số hoạt động như từng áp dụng năm 2020 như karaoke, vũ trường, massage.
Phương án ba là sử dụng thẻ xanh.
Thẻ vàng, thẻ trắng dựa trên dữ liệu vaccine cho những người đảm bảo điều kiện đã có kháng thể tham gia các hoạt động cụ thể.
Dù áp dụng phương án nào thì tinh thần chống dịch tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Chiều 19 tháng 9, thành phố thông tin về hoạt động của lực lượng giao hàng công nghệ khi cho phép phạm vi làm việc liên quận huyện.
Số shipper đăng ký hoạt động trên địa bàn tăng đột ngột gấp gần 4 lần khiến cho công tác xét nghiệm Covid-19 mỗi ngày quá tải.
Sở Y tế tp hcm thống kê hiện thành phố đang có 501 trạm y tế lưu động.
Kết nối với mạng lưới trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện, nhân viên y tế có thể xét nghiệm 20.000 shipper mỗi ngày.
Tuy nhiên, Sở Công Thương báo cáo trong ngày 19 tháng 9, số người đăng ký hoạt động giao hàng công nghệ tăng lên đến 82.160 người.
Gần chạm mức đăng ký của sở về lực lượng này với thành phố là 92.
Các trung tâm có chức năng xét nghiệm Covid-19 đang cần tăng nhân lực hoặc đề xuất giải pháp phù hợp hơn từ Sở Công Thương.
Bởi nếu toàn bộ nguồn lực y tế phục vụ cho xét nghiệm shipper sẽ ảnh hưởng đến chất lượng chăm sóc F cách ly tại nhà.
Liên quan đến vấn đề cung ứng thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh, ở ba vùng xanh là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Nhiều chợ truyền thống và siêu thị đã mở cửa.
Tuy nhiên, để người dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại dễ dàng tiếp cận thực phẩm.
Thì chợ dã chiến là mô hình đang được xem xét mở rộng.
Nhờ nới lỏng giãn cách tại ba địa phương vùng xanh.
Số liệu đáng chú ý là tỷ lệ đi chợ hộ đã giảm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thống kê trong ngày 18 tháng 9.
Nhu cầu đi chùa hộ của người dân là 52.760 hộ, giảm 4,15% so với ngày 17 tháng 9, tương đương 2.287 hộ.
Tỷ lệ cung ứng đơn hàng đi chợ hộ ngày 18 tháng 9 đạt 102,8%, tương đương 54.247 hộ.
Bao gồm đơn hàng tồn từ hôm trước.
Áp lực đơn đi chợ hộ giảm cũng đến từ công suất tăng mạnh của giao hàng công nghệ.
Giúp thực phẩm hàng hóa di chuyển dễ dàng hơn.
Giữa các hộ dân và giữa cửa hàng với người tiêu dùng.
Mô hình chợ dã chiến, siêu thị dã chiến, nếu lúc trước phần lớn hướng đến các vùng phong tỏa.
Thì đến nay đã dần áp dụng cộng đồng.
Quận 5 đã trình mô hình chợ dã chiến phù hợp với tình hình chống dịch.
Tại địa phương lên Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu được chấp thuận thì ngày 22 tháng 9, quận 5 sẽ triển khai mô hình này.
Từ đó xem xét mở rộng ra các địa phương khác.
Tối 19 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Phú Cường của thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phát đi thông báo trên địa bàn của phường đã phát hiện 73 ca F0.
Đây chính là số ca nhiễm Covid-19 ghi nhận lớn nhất trên địa phương.
Trên phạm vi hẹp và chủ yếu là công nhân đang ở các khu nhà trọ.
Ngay khi nhận kết quả xét nghiệm, lực lượng chức năng của thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương vẫn đang thực hiện các biện pháp y tế ở hẻm 21 đường Dẹt Xin.
Thuộc khu phố 1 phường Phú Cường, nơi vừa phát hiện chùm lây nhiễm Covid-19.
Chùm 73 ca F0 vừa xuất hiện tại khu vực có đông người ở trọ và chưa rõ nguồn lây.
Trước đó, khu vực này cũng đã được lấy mẫu diện rộng trong cộng đồng nhưng không phát hiện ca dương tính.
Ngay sau khi phát hiện các ca F, Ubnd phường Phú Cường cùng nhiều lực lượng chức năng liên quan.
Đã phong tỏa và đưa 73 người nghi nhiễm đi cách ly tập trung.
Đối với các F1 sẽ phong tỏa và tiếp tục trở lại lấy mẫu xét nghiệm trong những ngày tới.
Vì luôn đảm bảo quân số trực chiến tại những chốt kiểm soát dịch bệnh.
Nên khi không ít người thân của các chiến sĩ công an nhân dân ra đi.
Những chiến sĩ đã không thể trở về nhà để lo tang lễ.
Họ vẫn kiên cường cùng với đồng đội chống lại giặc vô hình mang tên Covid-19.
Với mong muốn sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bình Thuận.
Nhiều tháng nay, Trung úy Trần Sang, cán bộ đội điều tra tổng hợp công an huyện Tánh Linh.
Được phân công tham gia chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn huyện.
Ngày 15 tháng 9, đồng chí Sang bất ngờ nhận tin mẹ ruột ở quê ở huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Đột ngột qua đời.
Ba của đồng chí Sang là thương binh mang tỷ lệ thương tật 71%, lại đang bị bệnh nặng.
Nên mọi sinh hoạt đều gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, Trung úy Sang cùng các anh chị em đều làm ăn xa nhà.
Vì vậy, sự ra đi đột ngột của người mẹ là nỗi đau tột cùng của người con xa xứ khi không được về chịu tang.
Dịch số 2 tại xã Gia An. Thì vào ngày 15 tháng 9 vừa qua thì nghe tin mẹ ở quê bị mất.
Nhưng do tình hình Covid hiện nay diễn biến rất là phức tạp.
Tôi là nén lại cái nỗi đau mất mẹ cùng với được anh em chiến sĩ công an để tham gia tuyến đầu chống dịch.
Sau khi nhận được thông tin mẹ đồng chí Sang mất và hoàn cảnh của đồng chí Sang không thể về.
Thực hiện được nghĩa vụ người con.
Anh em tại chốt kiểm soát dịch cũng đã cùng nhau động viên đồng chí Sang cố gắng vượt qua nỗi đau này.
Ngay khi hay tin người thân của đồng chí Trần Sang mất, Đảng ủy lãnh đạo công an huyện Tánh Linh.
Đã đến động viên chia buồn cùng đồng chí Sang và gia đình tại nơi đặt bàn thờ vọng.
Mẹ ruột của đồng chí Trần Sang, đội điều tra tổng hợp Kỳ Trần.
Và cha ruột của đồng chí Sang thì bị tai biến.
Và gia đình hiện nay là hết sức là neo đơn.
Do tình hình dịch bệnh, đồng chí Sang không thể về quê tang viếng cho gia đình được.
Đồng chí nắng lòng ở lại đơn vị để công tác.
Đảng ủy lãnh đạo công an huyện đã tổ chức thăm viếng.
Động viên đồng chí Sang nắn những cái mất mát trong gia đình để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Sự động viên của lãnh đạo công an huyện Tánh Linh, như lãnh đạo công an tỉnh.
Thì bản thân tôi định ở lại chống dịch cùng với các đồng chí đồng đội.
Ở chốt số 2 tại xã Giang, tình hình dịch nó sẽ lắng xuống.
Thì tôi sẽ về quê thắp nhang cho mẹ.
Còn hiện nay thì không thể về được.
Quyết tâm cùng đồng chí đồng đội cùng tham gia công tác.
Phòng chống dịch ở tuyến đầu để làm tốt cái trách nhiệm của Đảng, của ngành giao.
Với quyết tâm của toàn đảng, toàn quân và toàn dân trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Hy vọng trong thời gian không xa.
Dịch bệnh sẽ được ngăn chặn, mọi hoạt động sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Khi ấy sẽ không còn những giọt nước mắt, những nỗi đau thầm lặng của những người con xa xứ.
Khi không được về sum họp cùng người thân gia đình do dịch bệnh Covid-19.